Với quy mô, tính chất và tầm vóc của Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN.
Có thể nói, việc tổ chức thành công sự kiện này được xác định là một trọng tâm đối ngoại của Việt Nam trong năm nay.
Góp phần cụ thể hóa chủ trương của Đảng và Nhà nước về nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác đối ngoại đa phương.
Đóng góp thiết thực vào tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN, nâng cao hơn nữa vị thế của Việt Nam ở khu vực và trên trường quốc tế.
Đánh giá về diễn đàn năm nay, Thủ tướng Lào Thonglun Sinsulit và giới chức nước này đều có đánh giá cao.
Và coi đây là cơ hội để học hỏi kinh nghiệm của Việt Nam cũng như của các nước ASEAN khác trong việc áp dụng công nghệ hiện đại.
Đặc biệt là công nghệ 4.0 vào phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Việc Thủ tướng Lào Thonglun Sisulit trực tiếp dẫn đầu đoàn đại biểu Lào tham dự diễn đàn cho thấy Lào rất coi trọng.
Và đặt nhiều kỳ vọng vào diễn đàn.
Riêng Bộ trưởng Khoa học và Công nghệ Lào, ông Bò Viêng Khăm Vô Ông Đa La cho biết Lào đánh giá cao việc chính phủ Việt Nam.
Chủ trì tổ chức hội nghị lần này bởi sự hợp tác chặt chẽ vốn có giữa Lào và Việt Nam sẽ giúp cho việc áp dụng công nghệ của Lào.
Trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 thành công.
Về triển vọng hợp tác giữa hai bộ khoa học Việt Nam và Lào trong thời gian tới, đặc biệt là trong việc triển khai của cách mạng 4.0.
Bộ trưởng Bò Viêng Khăm Vô Ông Đa La đánh giá.
Hai bộ Khoa học và Công nghệ Lào và Việt Nam hiện đang hợp tác với nhau rất chặt chẽ.
Trong 6 năm qua, hai bộ đã ký kết biên bản hợp tác trong dài hạn đối với nhiều lĩnh vực.
Đồng thời hai bên đã cùng nhau tiến hành trao đổi đoàn cấp cao, trao đổi các đoàn chuyên môn và có dự án hợp tác nghiên cứu.
Hội nghị với chủ đề ASEAN 4.0, tinh thần doanh nghiệp và cách mạng công nghiệp 4.
Đáp ứng được sự quan tâm chung của các nước ASEAN và nhiều nước trên thế giới, đồng thời gắn kết chủ đề của các nước ASEAN hai nghìn.
Là ASEAN tự cường và sáng tạo.